Vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn. Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Sơ kết một năm thực hiện quy định số 09 năm 2023 của Đảng ủy Công an Trung ương về chế độ học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương.
Trong 3 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị và quy định số 09 của Đảng ủy Công an Trung ương, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Cấp ủy lãnh đạo công an các cấp đã nhận thức sâu sắc đầy đủ hơn về ý nghĩa, tầm quan trọng, sự cần thiết của việc học tập và làm theo.
Tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chúc mừng các tập thể cá nhân được trao thưởng tại hội nghị hôm nay.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm trao huân chương chiến công hạng nhì tặng một cá nhân.
Trao huân chương chiến công hạng 3 tặng hai cá nhân đã lập chiến công xuất sắc, trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng 6 tập thể có thành tích xuất sắc.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng 8 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cấp ủy lãnh đạo công an các cấp cần tiếp tục tổ chức tốt các đợt sinh hoạt chính trị.
Học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Quán triệt sâu sắc, thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về ba vấn đề cốt yếu là học tập.
Quyết tâm thực hiện, làm theo và gương mẫu đi đầu trong việc học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Theo tinh thần kiên trì, liên tục, bền bỉ, mọi lúc, mọi nơi, mọi hoàn cảnh.
Tổ chức thật tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề Công an nhân dân gương mẫu đi đầu học tập thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên cần kiệm liêm chính nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ trong học tập, thực hiện và làm theo Bác.
Tiếp tục nghiên cứu, cụ thể hóa 6 điều Bác Hồ dạy thành các chuẩn mực đạo đức cụ thể, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra đánh giá.
Mỗi cán bộ chiến sĩ dù ở cương vị công tác nào cũng phải thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện.
Phải luôn thực hiện sâu sắc, nỗ lực cao nhất để thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy, đặc biệt là lời huấn thị.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính để giữ mình cho thật sự trong sạch, thật vững vàng, không bị sa ngã trước mọi cám dỗ.
Luôn luôn tâm niệm và coi trọng danh dự, xác định rõ danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất và thực hiện phương châm hành động.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Sáng nay tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp công dân định kỳ tháng 5 năm 2024.
Sau khi nghe người dân trình bày những.
Nội dung khiếu nại phản ánh về những vấn đề vướng mắc gửi đến cơ quan nhà nước nhưng chưa được xử lý hoặc giải quyết còn chưa thỏa đáng.
Chưa có văn bản trả lời đơn thư của công dân, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã chia sẻ những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đồng thời phân tích, trao đổi, xem xét từng đơn thư vụ việc.
Thứ trưởng cũng giao thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm quyền.
Giải quyết báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền để xem xét giải quyết theo đúng quy định.
Tại buổi tiếp công dân, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết, xử lý kịp thời, đúng quy định các khiếu kiện của công dân.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đã chủ trì buổi lễ kỷ niệm Ngày.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15. Quốc hội sẽ xem xét 39 nội dung, trong đó có 24 nội dung thuộc công tác lập pháp, 15 nội dung về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội là 26 ngày, khai mạc vào ngày 20 tháng 5 năm 2024. Còn trong chiều nay, bế mạc phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Liên quan tình trạng giá vàng diễn biến phức tạp, Bộ Công an đã tập trung nắm tình hình, tham mưu chính phủ nhiều kiến nghị giải pháp liên quan đến an ninh tiền tệ, tập trung sửa đổi một số quy định về độc quyền vàng miếng SJC.
Đây là bài phát biểu của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trong phiên họp sáng ngày hôm nay của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thảo luận về báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2000.
Về chính sách tiền tệ, quản lý thị trường vàng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho rằng biến động giá vàng vô cùng phức tạp. Vì thế, Bộ Công an đã tập trung nắm tình hình, tham mưu chính phủ nhiều vấn đề, trong đó tập trung kiến nghị các giải pháp liên quan an ninh tiền tệ, tập trung sửa đổi một số quy định tại Nghị định 24 về độc quyền vàng miếng SJC, tăng cường quy mô dự trữ vàng, quản lý khuôn khổ sản xuất vàng miếng SJC tại nhà máy in tiền quốc gia để từng bước ổn định thị trường vàng.

Mã số, mã vạch nhằm ngăn chặn tình trạng mua vàng miếng, mua bán vàng trang sức không có hóa đơn chứng tử, mua bán tự do, người dân trả tiền mặt trực tiếp.
Một số cơ sở kinh doanh vàng miếng chưa được cấp phép thường bán chui cho người dân, gây thất thu cho nhà nước. Đồng thời kiến nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố quản lý kiểm soát thị trường vàng, không để xảy ra các hoạt động kinh doanh vàng giả, vàng nhái SJC.
Qua đó ổn định thị trường vàng, kịp thời phát hiện các hoạt động vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.